Tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết hoạt động 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019, khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong 6 tháng đầu năm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương tổ chức kiểm tra gần 2.700 tổ chức đảng, gần 22.500 đảng viên.
Qua đó chỉ ra 14 tổ chức đảng, 93 đảng viên có khuyết điểm vi phạm, trong đó có 79 đảng viên phải thi hành kỷ luật.
Cũng trong 6 tháng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giám sát chuyên đề hơn 1.700 tổ chức đảng, khoảng 3.800 đảng viên.
Phát hiện 5 tổ chức đảng và 8 đảng viên có dấu hiệu vi phạm.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã tham mưu giúp các cấp ủy xem xét, xử lý kỷ luật 33 tổ chức đảng, 1.166 đảng viên.
Việc thi hành kỷ luật Đảng giúp đảng viên nhận thức được sai phạm, khuyết điểm.
Để kịp thời khắc phục, sửa chữa, được cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình.
6 tháng cuối năm, các cấp khu vực miền Trung Tây Nguyên tiếp tục tăng cường hiệu lực hiệu quả hoạt động.
Đặc biệt là công tác kiểm tra giám sát, phục vụ Đại hội Đảng các cấp trong thời gian tới.